Bạn có suy nghĩ gì về nội dung này?
Hãy cùng lực lượng công an đồng hành cùng sĩ tử trong mùa thi năm nay.
Và để lại lời chúc cho các em học sinh trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.